Ngày 27 tháng 6, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị đã lập hồ sơ xử lý vi phạm.
Đối với một cơ sở kinh doanh karaoke có nữ tiếp viên khỏa thân phục vụ khách.
Vào chiều tối ngày 26 tháng 6, Công an thành phố Thuận An tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở karaoke Louis.
Thuộc khu phố Thạnh Lợi, phường An Thạnh, thành phố Thuận An.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã bắt quả tang tại một phòng hát của cơ sở này.
Có ba nữ tiếp viên đang phục vụ hát.
Trong đó một nữ tiếp viên không mặc quần áo đang nhảy múa với khách ngay trong phòng hát.
Theo ghi nhận tại hiện trường, phòng hát này được che chắn không cho người bên ngoài nhìn vào trong.
Và luôn có nhân viên của quán đứng canh ngoài cửa.
Làm việc ban đầu, ba nữ tiếp viên khai nhận đến hát múa cho khách và được trả 1,5 triệu đồng mỗi người.
Qua kiểm tra nhanh, phát hiện có ba người là tiếp viên của quán dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, công an thành phố Thuận An cũng phát hiện tạm giữ một số thuốc lá không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.